Tới sự và phát biểu chỉ đạo đại hội có đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn ghi nhận đánh giá cao những kết quả thành tích nổi bật.
Trong nhiệm kỳ tới, Mặt trận Tổ quốc thành phố cần nhận diện rõ những thách thức của thành phố.
Khi tốc độ đô thị hóa nhanh, đồng thời nỗ lực hơn nữa để góp sức cùng thành phố bứt phá mạnh mẽ.
Toàn diện trong công cuộc xây dựng bảo vệ đất nước, xây dựng thành phố Hải Phòng phát triển.
Đại hội đã hiệp thương cử Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hải Phòng gồm 10 đồng chí.
ông cao xuân liên tái đắc cử chủ tịch ủy ban mặt trận tổ quốc việt nam thành phố hải phòng nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn